Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mỏ Cày Bắc, tỉnh Bến Tre đã quyết định khởi tố và tạm giam.
Võ Văn Cần và Huỳnh Quốc Anh về hành vi cố ý gây thương tích, đồng thời áp dụng biện pháp ngăn chặn.
Và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với một đối tượng 17 tuổi ngụ tại huyện Mỏ Cày Bắc.
Theo kết quả điều tra, chỉ vì mâu thuẫn nhỏ với hai thanh niên khác ở tỉnh Tiền Giang mà nam thanh niên 17 tuổi.
Đã nảy sinh ý định gây thương tích nên đã chủ mưu giao nhiệm vụ cụ thể cho Võ Văn Cấn.
Sinh năm 2005 và Huỳnh Quốc Anh, sinh năm 2005 để bàn bạc để đi đánh nhau.
Khoảng 0 giờ 30 phút ngày 10 tháng 7 năm 2023, khi phát hiện hai thanh niên điều khiển xe máy đi ngang quốc lộ 57.
Đoạn thuộc ấp Tân Đức A, xã Tân Bình, huyện Mỏ Cây Bắc. Quốc Anh đứng ra chặn xe lại.
Rồi cùng với Cần và nam thanh niên chủ mưu lần lượt dùng tay, chân, nón bảo hiểm và dao sắc nhọn tấn công.
Đâm vào người các nạn nhân.
Gây án xong, cả nhóm bỏ.
Trốn khỏi hiện trường.
Hai thanh niên được đưa đi bệnh viện cấp cứu, qua giám định tỷ lệ thương tích là 7% và 19%.
Hiện vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mỏ Cây Bắc tiếp tục điều tra.
Công an huyện Tháp 10 tỉnh Đồng Tháp cho biết đang tạm giữ hình sự ba đối tượng.
Huỳnh Gia Kiệt, Lê Thanh Phú sinh năm 2004 và Đinh Bảo Tính sinh năm 2005.
Cùng ngụ tại thị trấn Mỹ An, huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp để điều tra về hành vi.
Gây thương tích.
Trước đó, vào ngày 22 tháng 9 năm 2023, ba đối tượng trên đã dùng hung khí chém gây thương tích.
Cho một người khác tại một quán ăn trên địa bàn thị trấn Mỹ An.
Sau khi gây án, các đối tượng bỏ trốn thì bị công an bắt giữ.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận do nghĩ bị hại là người trong nhóm có mâu thuẫn.
Trước đó nên đã dùng hung khí để chém trả thù.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa có công văn chỉ đạo các sở ngành địa phương.
Về việc tăng cường quản lý tàu cá, ra soát xử lý các tàu cá thường xuyên neo đậu.
Bốc dỡ hải sản tại các bãi ngang, bến tự phát trên địa bàn của tỉnh.
Lấy cơ sở tổng hợp và báo cáo.
Đoàn thanh tra của Ủy ban châu Âu lần thứ tư dự kiến làm việc vào tháng 10 năm 2024.
Theo nhận định, đây là các tàu có khả năng trốn tránh sự kiểm tra kiểm soát của lực lượng chức năng.
Không chấp hành khai báo, nhật ký khai thác, nhật ký thu mua chuyển tải.
Thiếu các loại giấy tờ về đăng ký đăng kiểm, giấy phép khai thác thủy sản.
Cụ thể là phân công bố trí cán bộ phụ trách theo dõi, quản lý từng khu vực bãi ngang, bến tự phát.
Thực hiện thống kê số lượng phương tiện, tổng hợp báo cáo sản lượng thủy sản khai thác bốc dỡ.
Tại các khu vực bãi ngang, bến tự phát, tổ chức kiểm kê phân loại tàu cá không đăng ký.
Không đăng kiểm và không có giấy phép khai thác thủy sản của địa phương.
Tỉnh giao Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh tăng cường chỉ đạo các đồn và trạm biên phòng.
Phân công bố trí lực lượng, tích cực phối hợp với các đơn vị địa phương.
Văn phòng đại diện kiểm tra kiểm soát nghề cá tại cảng cá.
Tổ chức kiểm tra kiểm soát chặt chẽ tàu cá cập cảng, rời cảng. Thưa quý vị.
Do thời tiết xấu, gặp sóng to, gió lớn, một tàu cá đang đánh bắt thủy sản.
Ở vùng biển Cà Mau đã bị đánh chìm.
Rất may là đồn biên phòng địa phương đã kịp thời có mặt ứng cứu.
Đưa 15 ngư dân trên tàu vào bờ an toàn.
Theo thông tin ban đầu từ ngành chức năng, tàu cá mang số hiệu KG 09255 TS.
Đang đánh bắt thủy sản cách vàm cửa Kinh Hội, huyện U Minh, tỉnh Cà Mau.
Khoảng 8 hải lý về hướng Tây Bắc thì bị chìm do gặp sóng to, gió lớn.
Lúc này thuyền trưởng của tàu là ông Danh Nam, sinh năm 1987.
Ngụ tỉnh Kiên Giang đã cầu cứu các ngành chức năng.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, đồn biên phòng Khánh Hội đã cử lực lượng.
Huy động tàu cá của ngư dân đang hoạt động gần khu vực trên hỗ trợ tìm kiếm.
Đến 21 giờ cùng ngày, lực lượng cứu hộ đã tiếp cận, cứu vớt.
Đưa 15 thuyền viên lên tàu an toàn.
Ngư dân danh Sóc Tha bị thương đã được đưa đến cơ sở y tế để tiếp tục điều trị.
Sau khi được sơ cứu ban đầu.
Vụ chìm tàu không gây thiệt hại về người nhưng đã khiến tàu cá KG 90255 TS.
Thiệt hại khoảng 800 triệu đồng.
Thưa quý vị.
Trừ quỷ Bảo Lộc đã tận dụng triệt để mạng xã hội để rêu rao về những cách.
Chữa bệnh phản khoa học, dùng cách đánh bầm dập người nhẹ dạ cả tin.
Để trừ tà trừ quỷ, chữa được cả những bệnh nan y, HIV, ung thư mà y học hiện đại.
Còn chưa có thuốc để điều trị.
Tuy nhiên, tất cả chỉ là những màn kịch được các đối tượng gian dựng công phu.
Nhằm lừa gạt người bệnh.
Một nhân chứng sống, người đã từng bị dụ dỗ tham gia nhóm trừ quỷ bảo lộc.
Ở thời điểm bà mang nhiều bệnh trong người cho biết.
May mắn là bà đã thức tỉnh kịp thời, từ bỏ nhóm này và về điều trị bệnh theo phác đồ của bác sĩ.
Ăn uống tập thể dục điều độ, nên giờ sức khỏe ổn định, trẻ ra so với độ tuổi của mình.
Nói bây giờ nếu mà chị muốn chữa bệnh, khỏi bệnh chị phải tin.
Nhà chị ở đâu? Thì nhà tôi ngay đầu đường Hồ Tùng Mậu đây.
Chị phải tin tưởng Chúa, chị phải theo cái đường lối là ăn chay.
Và cầu nguyện.
Đánh tôi là đánh khắp từ ở trên đầu đánh, đánh in in in luôn.
Đánh mà cảm tưởng như là mình sợ kinh khủng luôn, giống như là đánh vô những cái từ đầu đánh xuống.
Cái là lấy hai cái bàn tay đánh vô mắt, mà đánh đến nỗi mà nó cảm tưởng là sợ là trúng huyệt chết á.
Khi xem các clip mà nhóm của Nguyễn Thị Thương đăng tải trên các trang mạng xã hội.
Chúng ta có thể thấy sự dàn dựng lên sáng.
Kịch bản các clip làm chứng cho hoạt động của nhóm.
Chưa bàn đến vấn đề thương ép buộc hay tác động các bệnh nhân làm chứng.
Các clip đó có sự chuẩn bị công phu cắt ghép những lời nói của bệnh nhân, có lợi cho nhóm.
Nhằm che mắt, lừa phỉnh người xem.
Tức là tin Chúa ở một mức độ vừa đúng như là được dạy dỗ.
Đây họ tin hơn cái mức mà họ được dạy dỗ.
Thì tức là mê tín rồi đó.
Bởi vậy cho nên là khi đến đó, tức là anh đến, tôi không đòi anh phải đóng tiền giống như anh thay.
Tha đoàn thể này đóng quỹ không?
Mà đến đó rồi nó mới bảo là Chúa Cha bảo con phải ủng hộ tiền để xây nhà Chúa Cha.
Ông chú cha bảo con phải may đầm cho chị Thương.
Cái chuyện nghe có được không ấy chứ.
Tôi còn thấy ngạc nhiên sao lại có thể nghe được những câu nói đó mà lại có thể thực hiện theo những điều đó.
Đa số các clip đều được quay tại nhà Chúa Cha.
Nhưng ekip chuyên nghiệp của Thương đã phù phép các clip làm chứng.
Phỏng vấn trực tuyến các bệnh nhân đến từ khắp nơi.
Vậy Nguyễn Thị Thương và cộng sự làm thế nhằm mục đích gì?
Chắc chắn là để bao che ngụy biện cho các hoạt động trái giáo lý đức tin.
Tuyên truyền mê hoặc mọi người và đối tượng là những người bệnh tật.
Nhẹ dạ cả tin và những người ảo tưởng về khả năng của bản thân.
Quan điểm cái một cách là tổng quát rõ ràng là cho rằng đây không phải là một cái.
Cái hoạt động đúng giáo lý của giáo hội.
nó là một cái hoạt động đúng giáo lý của giáo hội gì hết
Cái hình thức nào đó mang tính chất là mê tín cũng có.
Và đồng thời nó cũng mang cái tính chất là một cái gì đó như là hoang tưởng của những cái người ở trong cái nhóm này.
Những cái người mà ở trong cái nhóm của cái cô Thương, cái chú cái bên Quảng này đó.
Là người ta bị một cái niềm tin sai lệch.
Giống như người ta bảo là người ta là một đấng cứu thế vậy đấy.
Thì đó là hoàn toàn sai.
Tại vì chúng tôi là người Công giáo thì chúng tôi chỉ tin có một Thiên Chúa duy nhất thôi.
Trong số những người bị u mê tin nghe theo nhóm trừ quỷ bỏ lộc.
Còn có những linh mục tu sĩ vì tin lời thương một cách mù quáng.
Nên đã từ bỏ đan viện chuyển về cộng tác với Thương.
Việc này không chỉ gây thiệt hại cho chính bản thân các tu sĩ.
Cho gia đình xã hội mà cho cả giáo hội.
Gia đình cũng quyết liệt để can ngăn anh, nhưng mà không can ngăn được.
Hậu quả là cho đến ngày hôm nay là anh cũng đã từ bỏ cái nhà.
Đan viện anh sống để mà anh lên, để mà cộng tác với cái nhóm này.
Đã gây đến những cái thiệt hại cho chính bản thân anh, cho gia đình, cho xã hội và cả giáo hội nữa.
Không chỉ các nạn nhân phản ứng trò chữa bệnh ma mị.
Nhiều giáo dân và các vị chức sắc trong giáo hội đã lên án những hoạt động của nhóm trừ quỷ bỏ lộc.
Là hoang tưởng, phản khoa học, đi ngược lại đức tin của giáo hội Công giáo.
Các phát biểu của Thương trên mạng xã hội.
Mang tính chống đối, phá vỡ sự đoàn kết hiệp thông trong giáo hội.
Hoạt động của Thương, ông Truyền và nhóm Trừ Quỷ Bảo Lộc đã khiến các giáo dân sinh hoạt trong giáo hạt Bảo Lộc bức xúc.
Rất nhiều người dân đã gửi đơn tố cáo, phản ánh sự việc đến cơ quan chức năng của tỉnh Lâm Đồng.
Như ông Trần Phương Nam ở quận 8 thành phố Hồ Chí Minh.
Bà Nguyễn Thị Phương ở huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai, ông Nguyễn Quang ở thành phố Đà Nẵng.
Việc tự ý thực hiện những hành vi trừ tà.
Tính mê tín và ma thuật của nhóm trừ quỷ Bảo Lộc là sai lạc.
Không phù hợp với giáo lý và thực hành của Hội Thánh Công giáo.
Ủy ban Giáo lý Đức Tin, Hội đồng Giám mục Việt Nam đã ra thông cáo đánh giá như thế nào?
Về nhóm tự xưng trừ quỷ Bảo Lộc.
Xin mời quý vị sẽ cùng theo dõi phần tiếp theo của phóng sự của truyền hình Công an Nhân dân vào ngày mai.
Sau đây là những thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, bên cạnh việc phạt hành chính, những trường hợp cá nhân vi phạm.
Bao gồm các nghệ sĩ quảng cáo sai sự thật sẽ bị xem xét kiến nghị đưa vào danh sách đen của Bộ Thông tin và Truyền thông.
Thời gian qua đã xảy ra tình trạng nghệ sĩ chạy theo lợi nhuận, quảng cáo sản phẩm sai sự thật.
Sở Thông tin và Truyền thông cho biết, đơn vị đã có những rà soát và xem xét các tài khoản mạng xã hội quảng cáo sai sự thật.
Trong đó có cả nghệ sĩ người nổi tiếng.
Hiện các quy chế xử lý các tài khoản vi phạm thông tin trên mạng xã hội dự kiến hoàn thiện cuối năm nay.
Ngoài ra, Sở cũng đề xuất Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin điện tử chặn các tài khoản vi phạm, không cho xuất hiện trên các nền tảng mạng xã hội.
Thưa quý vị, lạng lách trên đường phố, thông chốt kiểm soát, đâm bị thương cán bộ công an.
Nguyễn Đức Hiếu trú tại phường Nam Đồng, thành phố Hải Dương vừa bị tổ công tác thuộc công an thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương khống chế bắt giữ.
Trước đó vào tối ngày 7 tháng 10, tổ công tác 151 thuộc Công an thành phố Hải Dương làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm tại đường Trường Chinh thuộc phường Tân Bình, thành phố Hải Dương.
Thì phát hiện Hiếu điều khiển xe mô tô không đội mũ bảo hiểm chạy với tốc độ nhanh về phía chốt kiểm soát.
Cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Hải Dương đã ra tín hiệu yêu cầu đối tượng dừng xe để kiểm tra đo nồng độ cồn.
Tuy nhiên, đối tượng không chấp hành mà tiếp tục điều khiển xe bỏ chạy về phía trước và đâm thẳng vào người đồng chí Trung tá Đặng Xuân Hoàn, làm đồng chí Hoàn bị thương.
Kết quả kiểm tra nồng độ cồn của Nguyễn Đức Hiếu là 0,375 mg trên một lít khí thở.
Từ 19 h ngày 7 tháng 10, các lực lượng chức năng công an tỉnh Đắk Lắk phối hợp với thanh tra giao thông tỉnh.
Tổ chức gia quân tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Trong đó tập trung xử lý vi phạm về nồng độ cồn và lái xe quá khổ quá tải trên địa bàn toàn tỉnh.
Với tinh thần thượng tôn pháp luật, không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Ngay trong ngày đầu ra quân, 21 tổ công tác đã tiến hành kiểm tra, lập biên bản xử phạt 320 trường hợp.
Trong đó, 4 tổ công tác của phòng cảnh sát giao thông phát hiện xử lý 70 trường hợp.
Công an các huyện, thị xã, thành phố xử lý 250.
Trường hợp. Các lỗi vi phạm chủ yếu như nồng độ cồn 210 trường hợp, quá tải trọng 14 trường hợp.
Các tổ công tác đã tạm giữ tổng cộng 243 phương tiện các loại.
Mức phạt các lỗi vi phạm trong ngày đầu ra quân ước tính khoảng gần 2,7 tỷ đồng.
Công an tỉnh Thanh Hóa vừa nhanh chóng vào cuộc truy bắt giữ được Lê Văn Bình.
Trú tại phường Quảng Cát, thành phố Thanh Hóa, là nghi phạm dùng dao đâm chết một nam thanh niên.
Đang chụp ảnh trước quán.
Bia ở phường Quảng Tâm, thành phố Thanh Hóa vào khuya hôm 6 tháng 10.
Theo thông tin ban đầu, nguyên nhân dẫn tới vụ việc là trước đó ngày 26 tháng 9.
Tại quán Pub Beer Moi trên Lê Văn Bình bị nạn nhân dùng điếu cày đánh thương tích nhẹ.
Sau việc này, Bình nảy sinh ý định dùng dao đâm nạn nhân để trả thù.
Sau khi đâm tử vong nạn nhân, Lê Văn Bình đã trốn khỏi địa phương.
Và bị bắt khi đang lẩn trốn tại một trung cư ở Hà Nội.
Hiện nghi phạm đã được lực lượng công an tỉnh Thanh Hóa di lý về địa phương.
Để tiếp tục điều tra làm rõ.
Lợi dụng khi người dân không để ý đã xông vào tận nhà cướp giật tài sản rồi tẩu thoát.
Võ Minh Tiến trú tại phường Hòa Minh, quận Liên Chiểu đã bị đội cảnh sát hình sự công an.
Quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng phối hợp với công an phường Xuân Hà bắt giữ.
Theo đó, vào chiều ngày 7 tháng 10, người dân tại kiệt K272 Trần Cao Vân.
Trình báo về việc khi con gái đang chơi trong nhà.
Thì bị một người lạ mặt xông vào cướp giật lấy chiếc điện thoại di động rồi tẩu thoát.
Từ tin báo của quần chúng nhân dân, áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Công an quận Thanh Khê đã nhận định được Tiến chính là thủ phạm.
Nên tổ chức lực lượng bắt giữ khẩn cấp đối tượng.
Vào ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Lê Văn Ngọc, trú tại quận Gò Vấp, là nhân viên kỹ thuật thuộc công.
Ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên kỹ thuật máy bay Vaeco, trực thuộc Tổng công ty Hàng không Việt Nam để điều tra về tội buôn lậu.
Đồng thời khởi tố Nguyễn Thị Thúy Nga là vợ của bị can Tuấn, đối tượng chính trong vụ án.
Với vai trò đồng phạm.
Kết quả điều tra đấu tranh với đối tượng, cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố vụ án.
Khởi tố tạm giam bị can Nguyễn Anh Tuấn về tội buôn lậu.
Nguyễn Anh Tuấn và đồng phạm đã buôn lậu hơn 600 chiếc điện thoại iPhone 14 Pro Max.
Với giá trị gần 20 tỷ đồng từ Thái Lan về Việt Nam bằng đường hàng không qua cảng hàng không sân bay Tân Sơn Nhất.
Ngọc nhận tiền công là 900.000 đồng một điện thoại buôn lậu.
Tính đến thời điểm Tuấn bị bắt, Ngọc đã nhận số tiền hơn 500 triệu đồng.
Để giúp sức cho hoạt động buôn lậu của Nguyễn Anh Tuấn và đồng bọn.